Thưa quý vị, lợi thế về pháo binh ngày càng tăng của Nga và những nỗ lực huy động kém của Ukraine.
Đã cho phép lực lượng Nga đạt được những tiến bộ đáng kể trên nhiều mặt trận.
Hãng thông tấn Unian của Ukraine dẫn lời giám đốc tình báo quốc gia Mỹ mới đây cho biết.
Các lực lượng Nga đã đạt được bước tiến trên chiến trường ở khu vực Kharkov, Donetsk.
Và cuộc chiến khó có thể kết thúc trong tương lai gần.
Trong một cáo buộc đã bị Bắc Kinh bác bỏ, bà Avril Haines lưu ý rằng.
Việc Trung Quốc cung cấp các linh kiện và vật liệu lưỡng dụng cho ngành công nghiệp quốc phòng Nga.
Là một trong những yếu tố làm thay đổi động lực trên chiến trường ở Ukraine.
theo hướng có lợi cho Điện Kremlin.
Theo bà Gaines, thực tế là Nga cũng đã đẩy nhanh việc khôi phục năng lực quân sự.
Bà cho biết, trong nhiều tháng, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cho thấy rằng.
Ông ấy sẵn sàng bắt đầu đàm phán với Kiev và Washington.
Về tương lai của Ukraine, nhưng không có bất kỳ dấu hiệu nào.
Cho thấy nhà lãnh đạo Nga sẵn sàng đưa ra những nhượng bộ đáng kể.
Hiện tại, theo bà Gaines, Nga đang sử dụng các chiến thuật cứng rắn hơn nhằm vào Ukraine.
Bao gồm cả việc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Kiev.
Giám đốc tình báo Mỹ lưu ý rằng, theo Điện Kremlin, điều này sẽ thuyết phục Ukraine.
Rằng việc tiếp tục giao tranh sẽ chỉ làm tăng thêm thiệt hại cho họ.
Và sẽ không dẫn đến chiến thắng.
Bà Gaines nhấn mạnh, những chiến thuật này có thể sẽ tiếp tục.
Và xung đột khó có thể kết thúc sớm.
Ngoài ra, bà Gaines nói thêm rằng Moscow đã tăng chi tiêu quốc phòng.
Lên gần 7% GDP, gần gấp đôi mức trung bình trong toàn bộ lịch sử nước Nga.
Hiện nay, ngân sách quốc phòng của Nga chiếm khoảng 25% tổng chi tiêu.
Đánh giá về tình hình chiến trường ở Ukraine, Viện Houston có trụ sở tại Mỹ.
Ngày 3 tháng 5 cũng cho rằng các lực lượng Nga đạt được những tiến bộ đáng kể trên chiến trường.
Cụ thể, lợi thế về pháo binh ngày càng tăng của Nga và những nỗ lực huy động kém của Ukraine.
Đã cho phép lực lượng Nga đạt được những tiến bộ đáng kể trên nhiều mặt trận.
Trong khi đó, tên lửa và máy bay không người lái của Nga tiếp tục tấn công.
Các trung tâm quan trọng của Ukraine.
Lực lượng Nga và Ukraine đã giao tranh dữ dội ở phía nam và phía đông Ukraine.
Hình ảnh vệ tinh và tình báo nguồn mở cho thấy trận địa khốc liệt nhất ở phía đông.
Xảy ra xung quanh Bakhmut, Sprine, Avdiivka và Chasovia.
Ở phía nam, quân Nga tiếp tục tập trung vào việc loại bỏ các cứ điểm phòng thủ.
Của Ukraine trong khu vực Rabotino.
Thành tựu đáng kể nhất của Kiev từ cuộc phản công năm ngoái.
Và Krynky, địa điểm đầu cầu bắc qua sông Dnieper.
Các dữ liệu hiện có cũng cho thấy Nga đang tăng cường tập trung quân.
Ở tỉnh Donetsk ở mức cao.
Trong khi đó, các đơn vị công binh của Nga đang tìm cách kết nối những chiến hào hiện có.
Với các công sự mới kéo dài đến tỉnh Belgorod ở phía đông và tỉnh Zaporizhia ở phía nam.
Nga đã hỗ trợ các cuộc tấn công trên bộ bằng các cuộc không kích.
Với máy bay không người lái và tên lửa nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine.
Tuần này, không quân Ukraine báo cáo tỷ lệ đánh chặn các loạt tên lửa này là khoảng 60.
Trong khi đó, Bộ Năng lượng Ukraine tiết lộ rằng các cuộc tấn công của Nga.
Đã gây thiệt hại đáng kể cho các cơ sở ở miền Nam và miền Tây Ukraine.
Về phần mình, Kiev cũng tiếp tục tiến hành các biện pháp đáp trả.
Nhằm vào các mục tiêu bên trong nước Nga.
Cơ quan an ninh Ukraine SBU đã tấn công hai nhà máy lọc dầu.
Và một căn cứ không quân quan trọng ở vùng Krasnodar.
Những cuộc tấn công này đã gây ra thiệt hại đáng kể cho một nhà kho.
Mà Nga sử dụng để chứa bom dẫn đường UMPK.
Quý vị thân mến, giới quan sát đánh giá, 4 tháng đầu năm 2024 là một trong những thời điểm.
Căng thẳng nhất trong cuộc xung đột Nga-Ukraine vốn đã kéo dài hơn 2 năm.
Các chuyên gia quân sự đã đưa ra những nhận định về thế trận của Nga và Ukraine.
Trong các trận chiến trên bộ, trên không và trên biển vào thời gian tới.
Quân đội Ukraine đối mặt với nhiều khó khăn dọc theo tiền tuyến.
Do thiếu hụt đạn dược và vũ khí.
Kiev đang đợi gói viện trợ quân sự mới từ Washington.
Sự ủng hộ mạnh mẽ của Mỹ và châu Âu dành cho Ukraine cũng có dấu hiệu rạn nứt.
Khi các quốc gia phương Tây dành thời gian bổ sung kho vũ khí của mình.
và tổ chức hàng loạt cuộc bầu cử.
Trong khi đó, Nga đang nỗ lực tái thiết quân đội, tăng cường sản xuất vũ khí.
Và mua thêm máy bay không người lái cũng như tên lửa đạn đạo từ các nước đối tác.
Theo các chuyên gia quân sự, năm 2024 được cho sẽ là thời điểm khó khăn đối với Ukraine.
Sau khi cuộc phản công vào mùa hè năm ngoái.
Của nước này mang lại kết quả không như mong đợi.
Kusti Sam, thư ký thường trực của Bộ Quốc phòng Estonia cho rằng.
Năm 2024 sẽ rất khó khăn đối với Ukraine, đồng thời phía Ukraine cần phải phòng thủ nhiều hơn.
Trong chuyến thăm Ukraine gần đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg kêu gọi các đồng minh.
Thực hiện cam kết viện trợ quân sự cho Kiev và tuyên bố vẫn chưa quá muộn để Ukraine giành chiến thắng.
Nga vẫn tiếp tục các cuộc tấn công mạnh mẽ dọc theo mặt trận phía đông.
Nhằm giành quyền kiểm soát những.
Vùng lãnh thổ mới ở các khu vực Donetsk, Lugansk, Kharkov và Zaporizhia.
Việc giành quyền kiểm soát toàn bộ Donetsk và Lugansk là mục tiêu quan trọng của Nga.
Những đợt tấn công rồn rập của Nga là tín hiệu cho thấy.
Moscow sắp triển khai một chiến dịch tấn công mới vào mùa hè.
Một trong những mục tiêu tiềm năng của Nga trong đợt tấn công mới là thành phố Chasov Yar của Donetsk.
Và thành phố Kupiansk của Kharkov.
Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho rằng việc Moscow giành quyền kiểm soát và ổn định tình hình khu vực.
Ở phía tây bắc Avdiivka đã đặt ra cho Nga hai lựa chọn.
Đó là tiếp tục tiến về phía tây hướng tới Pokrovsk hoặc cố gắng tiến về phía bắc.
Để tiến hành các hoạt động tấn công bổ sung xung quanh Chasiv Yar.
Chasiv Yar chỉ cách Bakhmut khoảng 9,6 km về phía đông.
Bakhmut từ lâu đã trở thành một trong những điểm nóng tại mặt trận Donetsk.
Ngay cả sau khi Nga giành quyền kiểm soát thành phố này vào tháng 5 năm 2023.
Hiện tại thành phố này là một điểm tập kết quan trọng cho lực lượng Ukraine.
Đây cũng là cửa ngõ dẫn vào các thành phố Kramatorsk và Sloviansk.
Cả hai đều là mục tiêu chiến lược của lực lượng Nga trong nỗ lực giành quyền kiểm soát toàn bộ khu vực Donetsk.
Pavel Luzin, nhà phân tích quân sự Nga, cho rằng rất khó để đánh giá liệu lực lượng Nga.
Có thể mở rộng nỗ lực tấn công hiện tại để tiến hành một chiến dịch lớn hơn vào mùa hè hay không.
Ông Luzhin cho hay, Nga không có quá nhiều nguồn lực cho một cuộc tấn công lớn hơn.
Những gì chúng tôi thấy là Nga đang cố gắng bao vây một nhóm quân đáng kể của Ukraine ở Avdiivka.
Nhưng không thể thực hiện được điều này.
Có lẽ Nga sẽ thực hiện một nỗ lực khác vì Moscow cần những vị trí vững chắc hơn.
Để tạo ra bước đột phá trên chiến trường.
Trong thời gian gần đây, Ukraine đang tìm cách làm gián đoạn hoạt động liên lạc.
Tuyến hậu cần và ngành công nghiệp của Nga nhiều nhất có thể.
Các cuộc tấn công tầm xa của Ukraine bằng máy bay không người lái.
Và các mục tiêu bên trong nước Nga vẫn chưa có dấu hiệu giảm bớt.
Sự xuất hiện của phiên bản tên lửa chiến thuật ATACMS với tầm bắn xa hơn trên chiến trường.
Sẽ giúp Ukraine có phạm vi tiếp cận các mục tiêu của Nga lớn hơn.
Mỹ đầu tháng 4 đã bí mật chuyển giao hệ thống ATACMS với tầm bắn 300 km.
Giúp Kiev tập kích hàng loạt mục tiêu sâu trong khu vực do Nga kiểm soát.
Tuy nhiên, Ukraine thừa nhận họ chỉ có thời gian ngắn để tận dụng ưu thế của tên lửa ATACMS.
Trước khi Nga tìm ra phương án đối phó.
Ivan Stupak, cố vấn Ủy ban An ninh, Quốc phòng và Tình báo của Quốc hội Ukraine cho biết.
Nước này đang phải chạy đua với thời gian để tận dụng tối.
Đa ưu thế của hệ thống ATACMS trong bối cảnh lực lượng Nga bắt đầu vòng lặp hứng chịu thiệt hại.
Và tìm ra biện pháp đối phó vũ khí mới của đối phương.
Ông Stupak nhấn mạnh, tất cả đều biết quân đội Nga có khả năng thích ứng trong thời gian rất ngắn.
Chúng tôi còn khoảng 2 tháng để tập kích mục tiêu nhiều hết mức trước khi họ tìm ra cách đối phó.
Năm 2024 có thể chứng kiến sự thay đổi đáng kể về sức mạnh không quân.
Khi Ukraine đang chờ nhận hàng chục máy bay chiến đấu F-16 do Mỹ sản xuất.
Ukraine cho biết loại máy bay chiến đấu này sẽ tăng cường khả năng phòng thủ trước tên lửa hành trình.
Và máy bay không người lái của Nga, đồng thời cung cấp cứu trợ cần thiết cho quân đội tại tiền tuyến.
Bom lượn đã giúp Nga giành được một số lợi thế trong những tháng đầu năm 2024.
Cho phép máy bay thả lượng lớn đạn dược xuống các vị trí của Ukraine từ khoảng cách tương đối an toàn.
Tuy nhiên, tiêm kích F-16 có thể sẽ khiến các khu vực tiền tuyến trở nên nguy hiểm hơn đối với phi công Nga.
Do Ukraine dự kiến sẽ sử dụng tên lửa không đối không.
Với tầm bắn lên tới gần 500 km.
Trong khi Ukraine đang chờ F-16 được chuyển giao, Nga đang chịu tổn thất về máy bay trên chiến trường.
Trong những tháng gần đây, số lượng lớn máy bay Nga đã bị phá hủy.
Bao gồm cả những máy bay ở xa tiền tuyến.
Điều này có đặt ra thách thức đối với lực lượng không quân Nga trong các trận chiến trên không sắp tới.
Tuy nhiên, các quan chức Ukraine và một số đồng minh đã nhiều lần cảnh báo rằng.
Số lượng nhỏ máy bay chiến đấu F-16 sẽ không giúp Ukraine thay đổi diễn biến cuộc xung đột.
Liệu các quốc gia phương Tây có thể cung cấp số lượng lớn máy bay chiến đấu?
Để giúp Kiev giành ưu thế trên chiến trường hay không vẫn là câu hỏi chưa có câu trả lời.
Mặc dù vậy, F-16 vẫn sẽ giúp củng cố lực lượng không quân Ukraine đã bị suy giảm.
Sau hơn 2 năm xung đột với Nga.
Bên cạnh đó, Nga và Ukraine vẫn sẽ tiếp tục thế trận mèo vờn chuột.
Trong các trận chiến trên biển và thời gian tới.
Máy bay không người lái và tên lửa hành trình của Ukraine đã chứng tỏ.
Là vấn đề nghiêm trọng đối với hạm đội Biển Đen của Nga.
Ukraine đã nhắm mục tiêu thành công vào các tài sản của Nga ở Biển Đen.
bằng cách sử dụng tên lửa chống hạm Neptune sản xuất nội địa.
Và tên lửa hành trình tầm xa phóng từ trên không do phương Tây cung cấp.
Giới chức Ukraine ước tính Nga hiện đã mất tới 1 phần 3 hạm đội Biển Đen.
Các cuộc tấn công của Ukraine ở khu vực Tây Bắc Biển Đen đã buộc Nga.
Phải di chuyển nhiều tài sản hải quân ra xa Ukraine hơn.
Bao gồm việc chuyển một số tàu chiến tới căn cứ Novorossiysk. Trong khi đó,
Ukraine không sở hữu lực lượng hải quân mạnh mẽ, dù các quan chức nước này từ lâu đã làm việc với các đối tác phương Tây để có được các tàu mới, bao gồm cả các tàu bọc thép của Mỹ. Tuy nhiên, những con tàu của Ukraine sẽ không thể gây ra mối
Dọa nghiêm trọng đối với hạm đội Biển Đen của Nga. Ukraine sẽ sử dụng khoảng thời gian còn lại của năm 2024.
Để làm căng thẳng thêm các cuộc chiến trên biển với Nga. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.